Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga ngày hôm nay tuyên bố nước này đã áp lệnh trừng phạt nhằm vào 43 công dân Canada.
Nhằm đáp trả động thái tương tự vào hồi tháng 5 của Ottawa.
Ba cá nhân người Canada này sẽ bị cấm nhập cảnh vĩnh viễn vào Nga.
Trong số những người bị Nga áp đặt trừng phạt nói trên có các quan chức liên bang và khu vực Moscow.
Moscow khẳng định Nga có quyền triển khai các hành động trả đũa.
Nhằm đáp lại những hành động thù địch công khai của Ottawa.
Ngày 17 tháng 5, Canada đã công bố danh sách các quan chức và công dân Nga.
Bị quốc gia Bắc Mỹ này áp đặt lệnh trừng phạt có liên quan tới xung đột tại Ukraine.
Bộ trưởng Bộ An ninh Công cộng Canada cho biết nước này đã quyết định cấm nhập cảnh.
Đối với 1.000 công dân Nga trong danh sách trừng phạt.
Trong đó có Tổng thống Nga Vladimir Putin, các thành viên chính phủ và chỉ huy quân sự của Nga.
Cũng như một số người khác có liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Не просто соседние страны. Итак, начну с того, что современная Украина целиком и